Có thêm 3 sân bay là Thọ Xuân Thanh Hóa, Phú Bài Huế và Chu Lai Quảng Nam tạm thời dừng chở khách đi và đến tp Hcm cho tới khi có thông báo mới.
Cụ thể, đường bay tp hcm Chu Lai dừng khai thác từ giờ ngày bốn tháng 7.
Đường bay tp hcm Phú Bài dừng khai thác từ giờ ngày năm tháng 7.
Riêng sân bay Thọ Xuân Thanh Hóa thì tạm dừng khai thác tất cả các đường bay đi đến sân bay này.
Cục Hàng không Việt Nam vừa có văn bản báo cáo Bộ Giao thông Vận tải về việc tạm dừng khai thác đường bay tp hcm Phú Bài Chu Lai và ngược lại.
Theo văn bản đề nghị của Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế và Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam nhằm hạn chế lây lan dịch bệnh covid mười chín.
Theo đó, Cục Hàng không Việt Nam đề xuất Bộ Giao thông Vận tải tạm dừng khai thác các chuyến bay chở khách đường bay tp hcm Chu Lai và ngược lại từ 0 giờ ngày 4 tháng 7.
Các chuyến bay chở khách đường bay từ tp hcm Phú Bài và ngược lại từ 0 giờ ngày 5 tháng 7 năm 2021. Các chuyến bay đặc biệt nhằm phục vụ vận chuyển nhân viên y tế, vật tư, trang thiết bị y tế sẽ được Cục Hàng không Việt Nam xem xét, giải quyết đề nghị của hãng hàng không.